Ngày 25 tháng 5 tại Hà Nội, dược phẩm Meracin đã chính thức ra mắt sản phẩm mới.
Men ống vi sinh Biomedicine sử dụng công nghệ BFS.
Tham dự sự kiện có đông đảo các chuyên gia y tế cùng đại diện các cơ quan thông tấn báo chí.
Tại sự kiện, bác sĩ cao cấp Hoàng Đình Lân, nguyên chủ nhiệm khoa ngoại Bệnh viện Y học Cổ truyền Trung ương.
đã mang đến những thông tin hữu ích về thực trạng bệnh lý rối loạn tiêu hóa tại Việt Nam.
Và liệu pháp sử dụng men vi sinh trong điều trị loạn khuẩn.
Rối loạn tiêu hóa do loạn khuẩn đường ruột là chứng bệnh thường gặp ở mọi lứa tuổi, mọi giới tính.
Có ba nguyên nhân chính gây loạn khuẩn đường ruột.
Thói quen ăn uống không phù hợp, nhiễm trùng đường tiêu hóa, thường xuyên phải sử dụng thuốc kháng sinh.
Loạn khuẩn đường ruột gây ảnh hưởng nhiều đến sức khỏe.
Bởi sức khỏe đường ruột quyết định 70% sức đề kháng của cơ thể.
Tuy nhiên, nhiều người bệnh chưa thực sự quan tâm đến những triệu chứng và hậu quả của rối loạn tiêu hóa do loạn khuẩn đường ruột.
Vì thế, chưa thật sự tiếp cận đúng mực cũng như lựa chọn sản phẩm phù hợp, đem lại hiệu quả tốt hơn bảo vệ sức khỏe đường tiêu hóa.
Men ống vi sinh Biomedicine chứa bào tử lợi khuẩn Bacillus clausii, đặc trùng với nhiều ưu điểm vượt trội.
Cho hiệu quả cao, hỗ trợ giảm các triệu chứng của rối loạn tiêu hóa, tiêu chảy do loạn khuẩn.
Đây là loại bào tử lợi khuẩn bền với nhiệt, có thể chịu nhiệt lên đến 70-80 độ, bền với axit dịch vị.
Có khả năng sống ổn định trong dạ dày và bền vững tại ruột.
Vì thế có tỷ lệ sống sót trong ruột cao nhất để phát huy tác dụng lâm sàng.
Bacillus clausii của Biomedicine còn có hoạt tính kháng đa kháng sinh.
Sản phẩm có thể dùng chung với kháng sinh trong hỗ trợ cải thiện rối loạn tiêu hóa, tiêu chảy.
Được sản xuất bằng công nghệ BFS hoàn toàn khép kín, đảm bảo vô khuẩn, không tạp nhiễm, không cần dùng chất bảo quản.
Biomedicine an toàn cho người dùng ở mọi lứa tuổi.
Sự ra đời của men ống vi sinh Biomedicine một lần nữa khẳng định khát vọng của dược phẩm Meracine.
Trong nâng tầm chất lượng sản phẩm, phục vụ tốt nhất cho sức khỏe của cộng.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé